Chiều ngày 4 tháng 12, Bộ Công an đã tổ chức tổng kết các hoạt động kỷ niệm 75 năm Ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 15 năm Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Các đại biểu đã nghe đại diện Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an báo cáo công tác tổ chức thực hiện các chuỗi sự kiện trong dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, các hoạt động kỷ niệm được triển khai một cách đồng bộ trên tất cả các lĩnh vực như sinh hoạt chính trị, công tác tuyên truyền và công tác thi đua khen thưởng, tổ chức các hội thi, hội thao.
Nhiều hoạt động diễn ra ở cơ sở được tổ chức trang trọng, tạo khí thế sôi nổi và gây ấn tượng, xúc động mạnh mẽ trong cán bộ chiến sĩ và các tầng lớp nhân dân.
Trong khuôn khổ buổi tổng kết, ban tổ chức cũng đã trao tặng bằng khen của Bộ Công an cho 21 tập thể và 130 cá nhân nhằm ghi nhận những thành tích xuất sắc trong phối hợp tổ chức các hoạt động kỷ niệm.